Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về việc áp dụng chế độ cấp giấy phép xuất khẩu.
đối với mặt hàng khẩu trang y tế trong giai đoạn phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Bộ Y tế áp dụng chế độ cấp giấy phép xuất khẩu đối với mặt hàng khẩu trang y tế.
Trong giai đoạn phòng chống dịch COVID-19 và chỉ cho phép xuất khẩu với mục đích viện trợ.
Hỗ trợ quốc tế do chính phủ Việt Nam thực hiện.
Chính phủ giao Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với Bộ Công Thương, Bộ Tài chính ban hành hồ sơ.
Trình tự và thủ tục cấp giấy phép xuất khẩu.
Tổng cục Hải quan Bộ Tài chính phối hợp giám sát việc xuất khẩu khẩu trang y tế.